Các quyết định này tại nơi ở của Lê Chí Thành ở quận 12.
Gần đây, Lê Chí Thành được cư dân mạng biết đến là YouTuber chuyên đăng tải.
Các video giám sát cảnh sát giao thông làm việc, gây xôn xao dư luận.
Lê Chí Thành thường xuyên xuất hiện ở những khu vực cảnh sát giao thông làm việc.
Để livestream, quay video cùng một số youtuber khác để giám sát cảnh sát giao thông làm việc.
Kính thưa quý vị, cũng trong sáng nay, sau cơn mưa thì trên đường vỉa hè Kha Vạn Cân.
Thành phố Thủ Đức xuất hiện hố tử thần trước nhà dân.
Và hiện tượng này thì khiến cho nhiều người dân hoảng hốt và rất may là không có thiệt hại về người.
chiều ngày mười bốn tháng bốn lực lượng chức năng thành phố thủ đức thành phố hồ chí minh
Vẫn đang khắc phục sự cố hố tử thần xuất hiện trên vỉa hè trước căn nhà số 649 Kha Vạn Cân.
Phường Linh Đông, tp Thủ Đức.
Khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, nhiều người trước căn nhà trên nghe tiếng động nên chạy đến kiểm tra.
Phát hiện một hố sâu khoảng 2 mét do vỉa hè sụp xuống.
Bên dưới hố có một chiếc xe máy nên hô hoáng báo công an.
Tại hiện trường, vỉa hè bị sụt lún tạo hố sâu khoảng 2 mét, đường kính khoảng 3 mét.
Dạng hàm ếch, bên dưới có nhiều đất đá rơi xuống.
Cạnh đó, thêm căn nhà sát bên miệng hố tử thần cũng bị rạn nứt, nguy cơ sụt lún bất cứ lúc nào.
Theo ghi nhận, thời điểm xảy ra vụ việc trời có mưa, sự cố không gây thiệt hại về người.
Nhưng vụ việc nhiều người hoang mang.
Lực lượng chức năng địa phương đã có mặt giăng băng giới hạn để cảnh báo người dân.
Các đơn vị liên quan cũng đã đến để khảo sát, kiểm tra sự việc.
Theo người dân, cách đây hơn một năm, tại vị trí này cũng bị sụt lún tạo hố có đường kính khoảng 1 mét.
Sau đó chủ căn nhà tự khắc phục, đến nay lại xuất hiện hố tử thần tương tự.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau tiếp nhận 6.700 liều vaccine AstraZeneca phòng COVID-19 đầu tiên.
Được chỉ định tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên, gồm hai mũi cách nhau từ 4 đến 12 tuần.
Vaccine được bảo quản trong môi trường lạnh từ 2 đến 8 độ C trong suốt quá trình vận chuyển.
Và được tiếp nhận bảo quản nhiệt độ an toàn tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Dự kiến số vaccine này sẽ được chia làm hai đợt tiêm và tổ chức tiêm cho các nhóm đối tượng ưu tiên.
Trong đợt tiêm đầu tiên, ngành y tế sẽ triển khai 6 điểm tiêm gồm.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh, Ban bảo vệ sức khỏe tỉnh ủy, Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Bệnh viện Sản Nhi, Bệnh viện Mắt Gia Liễu và Bệnh viện Y học cổ truyền.
Dự kiến tiêm vào ngày 26 đến ngày 29 tháng 4 cho khoảng 2.130 người.
Đợt tiêm thứ hai diễn ra từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 5.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang cho biết đang điều tra xử lý vụ 19 người xuất cảnh trái phép.
Sang Campuchia vừa bị lực lượng nước bạn trả về vào ngày 7 tháng 4 vừa qua.
Theo đó, một tàu dùng để chở cát giống như xà lan chở 19 người xuất cảnh trái phép.
sang campuchia đã bị lực lượng nước bạn trả về vào ngày bảy tháng bốn vừa qua
Trên tàu không chở hàng hóa gì ngoài các vật dụng cá nhân và lương thực.
Khi tàu sang tới biên giới Campuchia thì bị lực lượng nước bạn bắt giữ và thông báo cho bộ đội biên phòng Kiên Giang.
Sau đó, lực lượng nước bạn đã áp tải 19 đối tượng về vùng biển Kiên Giang.
Và bàn giao cho bộ đội biên phòng Kiên Giang tại đồn biên phòng Gành Dầu ở Bắc đảo Phú Quốc.
Theo lời khai ban đầu, 19 người xuất cảnh trái phép chủ yếu quê ở Nam Định và Thanh Hóa.
Phần lớn sang Campuchia làm thuê và quá giang tàu để sang Campuchia.
Trong số này có một số người bay từ phía Bắc vào Phú Quốc xuống cảng biển đã hẹn trước.
Thuê xuồng của ngư dân chở ra tàu đang đậu chờ sẵn ngoài biển để sang Campuchia.
mười chín người này hiện đang được cách ly theo quy định
Huyện biên giới Giang Thành, tỉnh Kiên Giang có 5 xã với trên 35 km biên giới đường bộ.
Và địa hình phân tán, trải rộng là những khó khăn trong công tác kiểm soát người qua lại tại biên giới.
Tuy nhiên thì với quyết tâm cao của chính quyền địa phương.
Các lực lượng đóng chốt mà công tác kiểm soát người qua lại.
Phòng chống dịch Covid-19 thời gian vừa qua trên địa bàn đã thực hiện tốt.
Hình ảnh này không chỉ hôm nay mà công việc tuần tra canh gác cột mốc đường biên chống dịch Covid-19.
đã được cán bộ chỉ huy, các chiến sĩ bộ đội biên phòng và lực lượng dân quân tự vệ địa phương.
Huyện Giang Thành thực hiện hơn một năm qua.
Trên tinh thần chống dịch như chống giặc, đơn vị đã quán triệt đến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Là quyết.
Tâm quyết liệt ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép để hạn chế là dịch bệnh lây lan vào Việt Nam.
Trên các chốt, đơn vị chúng tôi là bố trí là 4 đồng chí biên phòng và 2 đồng chí dân quân.
Thường trực 24 trên 24 giờ là kịp thời ngăn chặn các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Cũng như là buôn lậu, vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới.
Đồn biên phòng cửa khẩu Giang Thành quản lý tuyến biên giới đường bộ dài trên 12 km.
Đơn vị đã phối hợp với chính quyền địa phương xây dựng 9 chốt, trong đó 6 chốt đã có nhà.
Chốt còn lại tạm ở nhà dân. Tại mỗi chốt phòng dịch được bố trí 4 cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Và hai lực lượng dân quân tự vệ.
Anh em ở chốt được trực rất là đảm bảo, trực 24/24. Một ngày thì hai cán bộ biên phòng và cũng như là hai anh em dân quân cùng tham gia trực, trực cả ngày và cả đêm. Dạ, tuy rằng ở đường đây là đi từng rất là khó khăn nhưng mà.
anh em ở chốt được trực rất là đảm bảo trực hai mươi bốn trên hai mươi bốn một ngày thì hai cán bộ biên phòng và cũng như là hai anh em dân quân cùng tham gia trực trực cả ngày và cả đêm

Lãnh đạo đối với đồn biên phòng cùng tham gia vào ban chỉ đạo của xã. Thì qua.
Đó thì cái công tác thông tin tuyên.
để phòng chống dịch covid mười chín cửa khẩu văn thành kiểm soát nhìn ngặt người qua lại hai bên biên giới
để phòng chống dịch covid mười chín cửa khẩu văn thành kiểm soát nhìn ngặt người qua lại hai bên biên giới
Phép. Hiện nay, tình hình dịch bệnh các nước trong khu vực đang diễn ra phức tạp.
Do đó, cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Luôn chủ động phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương, tăng cường công tác nhân vận.
Tuyên truyền, vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện chủ trương đánh sập hầm vàng trong vườn quốc gia sông Thanh.
Mới đây thì Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hồ Quang Bửu dẫn đầu đoàn công tác của tỉnh.
Và trực tiếp khảo sát và lên các phương án một cách chi tiết và cẩn thận.
Sau khi di chuyển bằng thuyền trên lòng hồ và đi bộ xuyên rừng khoảng 2 tiếng rưỡi đồng hồ.
Đoàn công tác mới tiếp cận được khe Tà Vạt, xã Đắc Pring.
Theo kế hoạch của tỉnh, Tà Vạt là cứ điểm đầu tiên sử dụng lượng thuốc nổ quy mô lớn.
Đánh sập toàn bộ các hầm vàng, ngăn ngừa không cho tái diễn hoạt động khai thác trái phép tại đây.
Anh em đi là phải tuân lệnh của người chỉ huy.
Thì chỗ nào đi, chỗ nào không đi, đi tập trung như thế nào.
Và đi mai phục hoặc là đi phục thấy dấu chân người ta lùm theo.
Phải phục để mà cái an toàn cho mình trên hết.
Khi mà mình phát hiện thì các đối tượng đây là nếu mà còn bám trụ đây là hầu hết là nghiện.
Và nó cũng manh động, mình cũng sợ manh động.
Nhưng thực tế là người ta thấy mình là họ chạy rồi.
Do cái đường mình đi là mình đi trên đời đi xuống, họ dưới là nó phát hiện họ chạy rồi.
Nên cái việc mà đuổi bắt nó cũng hơi khó.
Qua khảo sát, Khe Tà Vạt chưa phải điểm khai thác quy mô.
Mà chủ yếu tập trung ở khu vực Thành Mỹ 1, Thành Mỹ 2.
Việc khảo sát, lập kế hoạch.
Lên phương án đánh sập các hầm vàng trái phép trong vườn quốc gia sông Thanh.
Đã được các ngành, đơn vị chuyên môn tính toán chi tiết.
Vấn đề còn lại là ban chỉ đạo đang chờ sự đồng ý của cơ quan có thẩm quyền.
về việc cấp phép sử dụng thuốc nổ đánh sập hầm vàng.
Khi đánh sập thì nó sẽ làm mất cái dấu vết những cái hầm vàng này.
Và khi làm lại thì cũng rất là khó.
Cái thứ hai là chúng tôi nâng cao cái tuyên truyền.
Cho người dân xung quanh. Để cái việc này là việc vườn quốc gia Sông Thanh này.
Là cũng nghiêm cấm không có xâm phạm vào cái việc này.
Việc thứ ba nữa thì chúng tôi tăng cường cái công tác bảo vệ, chốt chặn giữ.
Để mà làm sao nó không có tình trạng này xảy ra nữa.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân tỉnh đã giao nhiệm vụ cụ thể cho các ngành, đơn vị liên quan.
Và yêu cầu cử lực lượng túc trực, canh giữ, truy quét.
Cho đến khi cơ quan có thẩm quyền đồng ý cấp.
Và sử dụng thuốc nổ đánh sập các hầm vàng khai thác trái phép.
Bên cạnh đó, chính quyền huyện Nam Giang và Phước Sơn đang tăng cường tuyên truyền.
Phổ biến chủ trương chính sách của Trung ương, tỉnh và các ngành có liên quan.
Trong công tác bảo vệ rừng, bảo tồn đa dạng sinh học.
Và quản lý tài nguyên khoáng sản trên địa bàn tỉnh.